Tại Nhà hát lớn Hà Nội, Bộ Ngoại giao đã phối hợp với Tổ chức Quốc tế Pháp ngữ tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm Ngày Quốc tế Pháp ngữ.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Hà Kim Ngọc đánh giá cao những thành quả mà cộng đồng đạt được trong các lĩnh vực hợp tác và đóng góp tích cực của cộng đồng Pháp ngữ vào việc giải quyết các thách thức toàn cầu cả về an ninh và phát triển.
Trong thời gian qua, Việt Nam đã có nhiều nỗ lực và đóng góp thiết thực vào sự phát triển chung của cộng đồng Pháp ngữ, cũng như tăng cường hình ảnh Pháp ngữ tại khu vực.
Quan hệ hợp tác với Việt Nam và cộng đồng Pháp ngữ ngày càng được thắt chặt, vai trò và vị thế của Việt Nam tại cộng đồng ngày càng được củng cố và nâng cao.
Thứ trưởng cũng đã khẳng định Việt Nam đã, đang và sẽ tiếp tục chủ động, tích cực tham gia, đóng góp vào việc củng cố tình đoàn kết và hợp tác trong cộng đồng Pháp ngữ vì hòa bình, ổn định, phát triển bền vững trên thế giới, sẵn sàng làm cầu nối cho sự phát triển mạnh mẽ của Pháp ngữ ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương.